Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã gặp mặt đoàn đại biểu giáo viên tiêu biểu người dân tộc thiểu số.
Tham dự chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm hai nghìn hai mươi.
Bày tỏ niềm vui khi gặp mặt các thầy giáo, cô giáo tiêu biểu người dân tộc thiểu số.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cho biết.
Đảng, Chính phủ luôn dành sự quan tâm đặc biệt đến công tác giáo dục đào tạo.
Trong đó ưu tiên đầu tư phát triển giáo dục vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Vùng dân tộc thiểu số và các đối tượng diện chính sách.
Phó Thủ tướng mong muốn các thầy cô giáo không ngừng phấn đấu rèn luyện.
Trau dồi kiến thức chuyên môn và nghiệp vụ sư phạm.
Thực hiện tốt công tác vận động đưa trẻ đến trường, hạn chế tình trạng bỏ học.
Phó Thủ tướng đề xuất phát động phong trào năm điều ước.
Vận động toàn xã hội triển khai để lắp đặt hệ thống điện mặt trời, phủ sóng điện thoại.
Hỗ trợ học sinh bữa ăn trưa, hỗ trợ sách vở và đồ dùng học tập tiếng dân tộc.
Xây dựng nhà vệ sinh cho học sinh, giáo viên các điểm trường vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số.